Thưa quý vị, sáng nay mùng 5 tháng 9, hơn 22 triệu học sinh cả nước háo hức đến trường để tham dự ngày hội lớn.
lễ khai giảng năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Tại lễ khai giảng, các trường được quán triệt tổ chức gọn nhẹ, tiết kiệm trong thời gian khoảng 30 đến 45 phút.
Đây được xem là năm học có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong lộ trình đổi mới giáo dục.
Đặc biệt là giáo dục phổ thông với việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông 2015.
Đồng bộ đi được hơn nửa chặng đường.
Các nhà trường đã hoàn thành công tác chuẩn bị trong năm thứ tư.
Thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới và sách giáo khoa mới ở các lớp 4, 8 và 11.
Tại thủ đô Hà Nội, hiện có hơn 2.800 trường học với hơn 2,2 triệu học sinh.
Chiếm gần 1 phần 10 học sinh cả nước.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Điện Biên phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên.
Vừa tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Tòng Văn Lún.
Trú tại huyện Điện Biên về hành vi giết người.
Trước đó, Công an xã Thanh An, huyện Điện Biên tiếp nhận tin báo của anh Lường Văn Thoa là bác sĩ.
Tại trung tâm y tế huyện Điện Biên về việc khi anh đang chở cấp cứu thì có hai người đàn ông điều khiển xe mô tô.
Chở một người đàn ông khác bị thương đã tử vong trước khi được đưa đi cấp cứu.
Sau hơn một giờ tiến hành điều tra xác minh, kết quả xác định bị hại là anh Lường Văn Xoan.
Và đối tượng gây án là Tòng Vân Lún.
Xảy ra mâu thuẫn, Lún đã dùng dao đâm vào vùng ngực trái của anh Xoan khiến nạn nhân tử vong.
Một tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy của người mang biệt danh Lão Phật Gia.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai triệt phá.
Tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy này do Vũ Hữu Tình làm chủ.
Vào chiều ngày 3 tháng 9, hai tổ trinh sát gồm 20 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Lào Cai.
Bao vây, áp sát theo hai hướng vào biệt phủ để khống chế, bắt giữ đối tượng.
Tại hiện trường, ban chuyên án bắt quả tang Vũ Hữu Tình cùng với vật chứng là nhiều loại ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tình, cơ quan công an phát hiện thêm nhiều tăng vật có liên quan. Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Trần Đình Toán, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm.
Xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương. Đối tượng này có sẹo không rõ hình dưới đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Đặng Văn Trai, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Lị 12, xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Bị công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.